Đối với các huyện, thị xã, thành phố, cần tập trung nghiên cứu khai thác tối đa lợi thế về điều kiện tự nhiên, kinh tế xã hội, thực trạng đất sản xuất, canh tác.
Từ đó hướng dẫn, hỗ trợ người lao động có nhu cầu ở lại địa phương, xây dựng các mô hình phát triển kinh tế và được tiếp cận vốn vay ưu đãi, hỗ trợ kỹ thuật, cây, con giống để phát triển sản xuất, tạo việc làm tại chỗ.
Kêu gọi vận động nguồn lực đầu tư vào các địa bàn nông thôn, khu vực miền núi phù hợp với sự phân công lao động nhằm phục hồi và phát triển thị trường lao động, thu hút lao động nông thôn vào làm việc nhằm chuyển dịch lao động phổ thông.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp về địa phương tuyển chọn lao động, đưa đi làm việc trong nước và xuất khẩu lao động sang các thị trường nước ngoài.
Cụ thể tập trung vào các thị trường truyền thống như Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan và các nước Đông Âu.
Ngoài ra, mở rộng những thị trường mới, có thu nhập cao, phù hợp với trình độ kỹ năng của người lao động và tình hình diễn biến của dịch bệnh COVID-19.
Chuyển đến những tin tức COVID-19 thế giới mới nhất.
Mới đây, một loại thép chống Covid-19 mới được phát triển tại Hồng Kông, dự kiến tung ra thị trường trong 6 tháng tới là tin rất đáng vui mừng trong ngày hôm nay.
Báo South China Morning Post SCMP ngày 9 tháng 12 đưa tin, một loại thép không rỉ mới được phát triển ở Hồng Kông có thể tiêu diệt virus SARS-CoV-2 trên bề mặt của nó trong vòng.
Vài giờ. Loại thép này giúp giảm nguy cơ lây nhiễm chéo khi mọi người sờ vào các bề mặt, nút bấm thang máy, tay nắm cửa, tay vịn bị dính SARS-CoV-2.
Một khi tung ra thị trường, đây sẽ là loại thép chống Covid-19 đầu tiên trên thế giới.
Nó được trộn thêm đồng và kết hợp các kim loại thông thường khác trong quá trình chế tạo, có khả năng bất hoạt 99,75% tế bào virus SARS-CoV-2 trong vòng 3 giờ và lên tới 99,99% trong vòng 6 giờ.
Theo giáo sư Hoa Minh Sinh, khoa cơ khí tại trường Đại học Hồng Kông.
Người dẫn đầu dự án nói trên, các tế bào virus SARS-CoV-2 có thể sống trên các bề mặt thông thường trong ít nhất 3 ngày.
Các nhà khoa học tại HKU đã điều chỉnh thành phần hóa chất và cấu trúc vi mô của thép không rỉ thông thường, tạo ra đặc tính chống virus SARS-CoV-2 cho loại thép không rỉ mới.
Các nhà khoa học tại HKU tuyên bố, nhóm dự án đã thực hiện những bước đột phá đáng kể trong việc sản xuất thép không rỉ chống COVID-19 đầu tiên.
Giết chết virus SARS-CoV-2 trên bề mặt của nó.
Thép không rỉ chống Covid-19 cũng có thể làm bất hoạt loại virus H1N1 và E. coli trên bề mặt.
Thép không rỉ thông thường được sử dụng rộng rãi ở nơi cộng đồng, nhưng nó không có đặc tính kháng khuẩn.
Loại thép không rỉ mới có hàm lượng đồng cao hơn nhiều, giúp bất hoạt virus SARS-CoV-2 nhanh chóng và mang lại cho nó đặc tính kháng khuẩn.
Nhóm nghiên cứu đã nộp đơn xin cấp bằng sáng chế, đồng thời đàm phán với các đối tác công nghiệp để tiến hành sản xuất thí điểm.
Nghiên cứu được xuất bản trên tạp chí Kỹ thuật Hóa học vào ngày 25 tháng 11 năm 2021.
Còn tại Nga, Giám đốc Quỹ đầu tư trực tiếp Nga cho biết, vaccine Sputnik V của nước này có thể bảo vệ người được tiêm khỏi nguy cơ tử vong cao gấp 130 lần người chưa được tiêm.
Ông Dmitrich cho biết, dữ liệu mới nhất cho thấy Sputnik V là vaccine COVID-19 tốt nhất, an toàn nhất và hiệu quả nhất trên thế giới.
Ông viện dẫn một nghiên cứu được thực hiện ở Hungary cho thấy.
Sputnik V là 98%. Đây là con số cao nhất, nó có nghĩa là những người được tiêm Sputnik V đã được bảo vệ khỏi nguy cơ tử vong gấp 130 lần so với những người chưa được tiêm chủng.
Đây là mức bảo vệ cao nhất trong năm loại vaccine được nghiên cứu, ông cho biết.
Ông cũng lưu ý rằng mức độ hiệu quả của Sputnik V lâu dài hơn khi so sánh với các vaccine khác và nó cũng gây ra ít tác dụng phụ hơn.
Ông Dmitrich cũng cho rằng Sputnik V có hiệu quả cao chống lại các đột biến của SARS-CoV-2.
Cho tới hiện tại, Sputnik có hiệu quả cao nhất.
Trong tất cả các loại vaccine khác trong việc chống lại các biến chủng.
Vì vậy, không có cơ sở nào để nghi ngờ về hiệu quả cao của Sputnik V đối với các biến thể mới.
Ông cho biết Viện Gamaleya, nhà phát triển vaccine Sputnik V, đang nghiên cứu siêu biến chủng Omicron và sẽ công bố những phát hiện sau 2 tuần.
Ông cho biết, trong trường hợp có sự xuất hiện của các biến chủng nguy hiểm mới, Sputnik V có thể được điều chỉnh khá nhanh chóng.
Và việc sản xuất phiên bản vaccine chống lại chủng mới có thể được thực hiện trong 2 đến 3 tháng.
Sputnik V được đăng ký ở.
Nga hồi tháng 8 năm ngoái. Tới nay, 71 quốc gia đã cấp phép sử dụng vaccine này.
Được biết, tùy vào thời gian khác nhau, người nhiễm biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2 có thể có những biểu hiện khác nhau, đặc biệt là vào ban đêm.
Thế giới đang chờ đợi dữ liệu để đánh giá mối đe dọa của biến thể Omicron với các chỉ số ban đầu rất đáng khích lệ.
Các bác sĩ Nam Phi điều trị cho bệnh nhân bị nhiễm Omicron đã cung cấp những thông tin hữu ích, trong đó có một triệu chứng xuất hiện vào ban đêm.
Kể từ khi Tổ chức Thế giới Y tế WHO xếp Omicron vào nhóm biến thể gây lo ngại ngày 24 tháng 11.
Nhiều nước đã có phản ứng nhanh chóng và mạnh mẽ như áp dụng lệnh cấm bay từ Nam Phi, thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
WHO cho rằng Omicron có nguy cơ tái nhiễm cao, nhưng bằng chứng ban đầu ghi nhận biến thể này có khả năng chỉ gây ra các triệu chứng nhẹ so với biến chủng Delta.
Tuy nhiên, mọi người vẫn phải cảnh giác và phản ứng phù hợp nếu phát hiện ra các dấu hiệu nhiễm biến thể.
chưa có nhiều dữ liệu
Chưa có nhiều dữ liệu về các triệu chứng khi mắc biến thể mới, nhưng các bác sĩ ở Nam Phi, nơi lần đầu tiên phát hiện ra Omicron, đã cung cấp những thông tin quan trọng.
Bác sĩ đa khoa Uban Pillay liệt kê các biểu hiện bệnh của người nhiễm Omicron như cảm thấy mệt mỏi, đau nhức cơ thể, ho sốt.
Một dấu hiệu khác có thể xuất hiện là đổ mồ hôi ban đêm.
Khi đó quần áo, chăn ga của người bệnh bị ướt đẫm dù họ đang ngủ ở nơi thoáng mát.
Mặc dù bằng triệu chứng hiện nay rất hiếm xảy ra, nhưng có một số dấu hiệu đáng khích lệ rằng các loại vaccine hiện tại sẽ cung cấp biện pháp bảo vệ chống lại Omicron.
Đặc biệt, các mũi tiêm tăng cường sẽ bổ sung lớp bảo vệ chống lại COVID-19 và giảm thiểu mức độ nghiêm trọng.
Dữ liệu thực tế từ Israel và Vương quốc Anh chỉ ra, liều tăng cường của một trong những loại vaccine dựa trên công nghệ mRNA được sử dụng rộng rãi làm giảm đáng kể khả năng mắc bệnh SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, mức độ chống lại biến thể Omicron của liều vaccine tăng cường vẫn chưa được xác định.
Theo WHO, tới nay chưa có ca tử vong nào liên quan tới biến thể Omicron. Tuy nhiên, số ca đang tăng ngày càng nhanh và lan tới gần 50 nước trên thế giới.
Quý vị và các bạn thân mến, chính những điều trên đang tạo ra một môi trường lý tưởng để Delta, Omicron hoặc thậm chí có thể là một biến chủng COVID-19 mới trong tương lai lây lan mạnh mẽ tại châu Phi.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch Covid-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục.
Cập nhật trên kênh báo Sức khỏe Đời Sống. Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.